Giang có mâu thuẫn với nhau. Đến khoảng 10 giờ 30 phút ngày 26 tháng 9 năm 2014, Xuyến rủ Sang, Mến và Khởi đến huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang tìm đánh bà Hôi. Khi gặp bà Hôi trước nhà, Xuyến dùng mũ bảo hiểm đánh bà Hôi. Thấy vợ bị đánh, ông Lương Văn Tô từ trong nhà đi ra thì bị Mến dùng dao chém trúng tay. Ông Tô bỏ chạy, Mến tiếp tục đuổi theo chém trúng vai rồi cả nhóm.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo